Thưa quý vị, mặc dù số ca nhiễm tăng do xét nghiệm diện rộng, nhưng mà theo Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các ca tử vong đang có xu hướng giảm. Đây được xem là hiệu quả bước đầu trong công tác triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch Covid-19.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế, xu hướng tử vong tăng nhanh trong tuần từ giữa tháng 7 và cao nhất vào tuần thứ hai và thứ ba của tháng 8.
Xu hướng này giống nhau giữa các tầng điều trị và hiện đang có xu hướng giảm do hiệu quả bước đầu triển khai tích cực các biện pháp.
Cụ thể là triển khai gói điều trị F tại nhà, trạm y tế lưu động với 413 trạm y tế tại tp hcm, hỗ trợ hội chẩn.
Chỉ đạo chuyên môn từ trung tâm hồi sức tầng 3 xuống các bệnh viện quận huyện và bệnh viện dã chiến, vận hành các trung tâm hồi sức ở tầng 3.
Theo đánh giá, các giải pháp đã có hiệu quả giảm số ca tử vong, mặc dù số ca phát hiện vẫn khá lớn.
Cao hơn trung bình những ngày trước khi triển khai xét nghiệm diện rộng.
Bộ Y tế cũng đã huy động tổng lực nhân lực, thuốc, trang thiết bị cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai tiêm chủng được hơn 5,7 triệu liều vaccine, đạt 81,6%, trong đó có gần 5,6 triệu liều mũi 1 và gần